Ngân hàng Nhà nước đã tiếp tục nâng tỷ giá trung tâm thêm 8 đồng so với hôm qua, đưa tỷ giá trung tâm lên mức cao kỷ lục là 22.101 đồng.
Biên độ dao động của tỷ giá ở mức cộng trừ 3%. So với thời điểm đầu năm, tỷ giá trung tâm đã tăng 0,9.
Suốt từ đầu tuần tới nay, tỷ giá trung tâm và giá đô la Mỹ ngân hàng liên tục tăng.
Trong đó giá đô la Mỹ ngân hàng có đà tăng mạnh nhất trong vòng 5 tháng qua, lên tới 22.450 đồng trên 1 đô la Mỹ ở chiều bán ra và mua vào quanh 22.340 đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, trong những ngày vừa qua, tỷ giá tăng nhẹ cũng chủ yếu là do tâm lý, thanh khoản thị trường vẫn tốt, cung cầu ngoại tệ bình thường, không có nhu cầu đột biến.
Từ nay đến cuối năm, cung cầu ngoại tệ về cơ bản vẫn thuận lợi do các dòng vốn đầu tư nước ngoài, kiều hối tiếp tục là nguồn cung quan trọng cho thị trường.